Hà Nội đã cho phép mở cửa trở lại một số dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Nhưng phải đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Vẫn còn nhiều hàng quán hoạt động trái quy định mà không bị xử lý.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ngày 1 tháng 11, Hà Nội công bố nâng cấp độ phòng dịch từ vùng xanh lên vùng vàng.
Các biện pháp áp dụng chung cho toàn thành phố tương ứng cấp độ 2.
Đối với hàng quán kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi được bán thẳng tại chỗ.
Hoạt động không quá 50 công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng và nhân viên phải tiêm đủ liều vaccine.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Đồng thời, thành phố cũng yêu cầu đóng cửa nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Vào 21 h ngày 3.
Đa số các hàng quán kinh doanh dịch vụ ăn uống đều bắt đầu.
Dọn dẹp, lau bàn ghế, đóng cửa hàng.
Tuy nhiên, một số nơi vẫn chưa tuân thủ nghiêm quy định của thành phố.
Tại các nhà hàng tuyến phố như Thái Hà, Thái Thịnh, Đường Láng.
Gần ngã tư Sở vẫn còn một số nhà hàng, quán giải khát vẫn sáng đèn.
Bên trong nhiều thử khách đang ăn uống vô tư.
Tương tự, khoảng 22 giờ cùng ngày.
Tại khu tập thể cơ khí Hà Nội thuộc phường Trương Định.
Phố Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, đường Thạch Bàn, quận Long Biên.
Ghi nhận nhiều hàng quán vẫn cố tình hoạt động.
Thậm chí có quán rất đông khách ngồi san sát nhau, không đảm bảo giãn cách.
Cá biệt, có hàng quán còn cho cả nhóm thực khách mang ra vỉa hè để ăn nhậu.
Ghi nhận chung cho thấy.
Tại các tuyến phố hay địa bàn có hàng quán vi phạm quy định.
Tại thời điểm sau 21 giờ, hầu hết đều vắng bóng lực lượng chức năng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kế hoạch thực hiện quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch.
Từ tự do hoạt động các dịch vụ theo cấp độ 1 vùng xanh sang hạn chế hoạt động.
Hoạt động có điều kiện theo cấp độ 2 vùng vàng.
Theo đó, về tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời với các hoạt động trên 30 người.
Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp tổ chức trực tiếp, phải xây dựng kế hoạch đảm bảo phòng chống dịch.
Xin phép chính quyền địa phương và thực hiện đầy đủ các quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Các hoạt động dưới 30 người, Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp thực hiện bằng hình thức trực tiếp.
Cần tuân thủ các quy định của Bộ Y tế về phòng dịch.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 72 giờ.
Về tổ chức lễ cưới, thành phố Hà Nội yêu cầu số người dự lễ cưới không tập trung quá 30 người.
Theo đó, những người thuộc diện cách ly, theo dõi sức khỏe.
Hoặc có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín không được tham dự.
Người bên ngoài gia đình chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự lễ cưới.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ cưới, cơ sở sự kiện, nhà hàng, nhà thờ.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu phải tuân thủ 5K trong quá trình tham dự.
Gia đình không thực hiện chúc mừng tại từng bàn.
Đồng thời ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Về hoạt động tang lễ với người tử vong không do nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19.
Thành phố Hà Nội yêu cầu không tập trung quá 30 người một thời điểm.
Hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc nghi ngờ mắc COVID-19 không tham dự tang lễ.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự tang lễ.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu không tổ chức ăn uống tại lễ tang.
Và phải ký cam kết với chính quyền địa phương.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ tang, nhà tang lễ, nhà thờ.
Tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Đối với các hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà, yêu cầu giảm quy mô phòng tập.
Công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ phải thực hiện vệ sinh khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao đáp ứng điều kiện.
Đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đồng thời phải đảm bảo các điều kiện phòng dịch tại nơi tập luyện.
Tuân thủ các quy định phòng dịch từ Bộ Y tế.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Tuân thủ các quy định 5K từ Bộ Y tế.
Với các nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, cụ thể như nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi.
Được bán hàng tại chỗ, không quá 50% công suất chỗ ngồi, đảm bảo giãn cách.
Chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Hà Nội tiếp tục ngừng hoạt động vũ trường, karaoke, massage, quán bar.
Trò chơi điện tử với các hoạt động dịch vụ cắt tóc, gội đầu làm đẹp.
Chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo không tập trung quá 20 người.
Đồng thời 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đồng thời phải có xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch.
Các cơ sở lưu trú đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hoạt động không quá 50 công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi COVID-19. Với điểm tham quan du lịch, thành phố Hà Nội yêu cầu mỗi đoàn không.
Quá 10 người, cán bộ nhân viên phục vụ được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Đối với bảo tàng, triển lãm, thư viện, mỗi đoàn không quá 10 người, các cơ sở khác tạm dừng hoạt động.
Về việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau.
Không yêu cầu người đến và về thành phố Hà Nội phải xuất trình kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Đồng thời, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế.
Vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ các địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo 724 về đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19.
Cùng với đó, 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2, 245 xã phường đạt cấp độ 2.
Xã phường đạt cấp độ 1 và có 2 xã thị trấn.
Xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của toàn bộ 579 xã phường, thị trấn.
Có hai xã đạt cấp độ 3 là thị trấn Quốc Oai và xã Tiến Thắng. Hai.
Xã phường đạt cấp độ 2 và 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư trên địa bàn thành phố.
Có 4.402 ca Covid-19, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.711 ca.
Riêng ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca dương tính.
Và ổ dịch tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 46 ca dương tính.
Đến nay, Hà Nội đã cơ bản cho phép hầu hết các hoạt động và cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Được mở lại bình thường, trừ một số dịch vụ như karaoke, massage.
Hôm nay ngày 1 tháng 11, thành phố cũng thông báo cho học sinh một số khối.
Ở các huyện, thị xã được đi học trở lại.
Nếu địa bàn không có ca cộng đồng trong thời gian gần đây.
Ngoài Hà Nội, số người mắc Covid-19 mới từ vùng có dịch về tăng tại nhiều tỉnh thành.
Và bắt đầu có địa phương áp dụng biện pháp mạnh.
Thưa quý vị, dịch bệnh vẫn có chiều hướng lây lan trong cộng đồng.
thành phố Hà Nội cũng đã có những biện pháp phòng chống dịch thích hợp trong thời gian này.
để đảm bảo được an toàn và hoạt động của người dân.
Hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Phòng Covid-19 trên địa bàn thành phố là 98%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 là 40.
Chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80%.
Ngoài ra, trong 14 ngày gần đây, trên địa bàn thành phố ghi nhận 84 ca mắc trong cộng đồng.
Đạt tỷ lệ 1 ca cộng đồng trên 100.000 dân một tuần.
Như vậy, hiện thành phố và 30 quận huyện thị xã đạt cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch triển khai tiêm vaccine.
Phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố năm 2021.
Theo kế hoạch, thành phố sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm cả trẻ đi học hoặc không đi học, có chỉ định sử dụng vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thành phố triển khai tiêm cho trẻ ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine.
Của Bộ Y tế.
Với mục tiêu trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi sống trên địa bàn thành phố Hà Nội được tiêm chủng đủ mũi vaccine COVID-19.
Theo từng đợt phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Thời gian thành phố triển khai dự kiến trong quý 4 năm 2021 đến hết quý 1 năm 2022.
Theo lộ trình việc triển khai lứa tuổi từ cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình.
Của thành phố. Cũng theo kế hoạch này, khi nguồn vaccine chưa đủ, việc phân bổ số lượng vaccine cho các quận, huyện, thị xã.
Được triển khai theo thứ tự ưu tiên.
Đó là có ca F0 mới, có mật độ dân cư cao, có nhiều địa điểm thường tập trung đông người.
Nhiều ngành nghề dịch vụ, nhiều trường học giáp ranh các tỉnh có dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Cửa ngõ giao thông đi lại, có khu cách ly tập trung.
Khi có đủ vaccine, việc triển khai được tiến hành đồng loạt trên toàn thành phố.
Ngoài ra, căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh thực tế tại thời điểm triển khai chiến dịch.
Thành phố sẽ có điều chỉnh, ưu tiên cụ thể cho từng địa phương nhằm đảm bảo tối ưu.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh với nguyên tắc.
Ưu tiên tiêm trước cho các nhóm đối tượng trẻ em ở các quận, huyện đang có dịch.
Tùy thuộc vào tình hình dịch và thời điểm học sinh quay lại trường học.
Việc triển khai tiêm cho trẻ sẽ diễn ra tại cộng đồng hoặc trường học.
Cụ thể, tổ chức các điểm tiêm tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Và các điểm tiêm chủng lưu động tại trường học, đồng thời huy động các điểm tiêm chủng.
Tại bệnh viện, phòng khám trong và ngoài công lập, các bệnh viện bộ, ngành.
Đóng trên địa bàn, các cơ sở tiêm chủng dịch vụ và tăng cường hỗ trợ.
Nhân viên có chứng nhận an toàn tiêm chủng, tăng cường tại điểm tiêm.
Theo kế hoạch, ngành y tế chịu trách nhiệm tập huấn cho cán bộ y tế tham gia tiêm chủng.
Cùng với đó, tổ chức điểm tiêm bảo đảm an toàn, phòng và xử trí phản vệ.
Giám sát sự cố bất lợi sau tiêm chủng.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu thiết lập các đường dây nóng của thành phố.
Ban chỉ đạo cấp quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn.
Và tổng đài trả lời tự động để tư vấn hướng dẫn tiêm chủng.
Trên cơ sở kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã xây dựng kế hoạch tiêm chủng.
Để chỉ đạo tổ chức tiêm chủng trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Chịu trách nhiệm công tác tổ chức tiêm chủng, rà soát đối tượng.
Và lập danh sách đối tượng cần tiêm chủng trên địa bàn.
Đến nay, có hai loại vaccine phòng COVID-19 được Việt Nam cấp phép.
Có thể tiêm cho trẻ em là Pfizer và Moderna.
Thời gian tổ chức tiêm, lứa tuổi này đã gần đạt được tỷ lệ nhất định.
Theo hướng dẫn của các hãng vaccine, Hội đồng chuyên môn tiêm vaccine.
Của Bộ Y tế đã họp nên mở rộng đối tượng tiêm để bảo đảm độ bao phủ cao hơn.
Vì vậy, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho trẻ em.
Chiến dịch tiêm cho trẻ em có trọng tâm, trọng điểm, có lộ trình.
Trước mắt ưu tiên tiêm cho lứa tuổi 16 đến 17 tuổi và tiêm cho khu vực có nguy cơ cao.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh.
Theo đại diện Cục Y tế Dự phòng, một số địa phương đã rà soát lập kế hoạch.
Tiêm vaccine cho trẻ em.
Một số tỉnh triển khai tiêm cho trẻ em vào đầu tháng 11.
Bên cạnh đó, ngoài thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng đang triển khai mạnh.
Việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Hơn 400.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh đã được tiêm vaccine.
Trong đó có 42 trường hợp phản ứng nhẹ, sau tiêm đều được xử lý kịp thời và ổn định.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine cho trẻ em.
Bộ Y tế hiện đã phê duyệt hai loại vaccine tiêm cho trẻ em từ 12.
Đến 17 tuổi là vaccine của Pfizer và của Moderna.